Báo cáo thị trường bất động sản Việt Nam quý 1 năm 2020 do Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam công bố mới đây cho thấy.
Cả lượng cung lẫn giao dịch, tỷ lệ hấp thụ các phân khúc đều ở mức thấp nhất trong vòng 4 năm qua.
Ở phân khúc nhà ở, tổng lượng căn hộ trao bán trên cả nước trong quý I gồm cả hàng tồn kho và mới mở bán đạt hơn 53.000 sản phẩm.
Và lượng giao dịch đạt hơn 7.600 sản phẩm, tỷ lệ hấp thụ chỉ đạt 14.
Ngay tại hai thành phố đầu tàu về bất động sản là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, nhà ở cũng ghi nhận sự sụt giảm đáng kể về lượng giao dịch.
Cụ thể tại Hà Nội, quý 1 chỉ ghi nhận có 181 giao dịch trên tổng số gần 1.200 căn hộ được chào bán.
Tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 815 giao dịch thành công trên tổng số gần 4.700 căn hộ chào bán.
Đối với các dự án du lịch nghỉ dưỡng, trong quý 1 năm 2020, sản phẩm mới chào bán ra thị trường rất hiếm.
Một số ít các giao dịch đến từ các dự án đã chào bán trước.
Đó. Đưa ra dự báo về tình hình thị trường bất động sản trong quý 2 năm 2020, Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho rằng.
Do dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp nên lượng giao dịch nhà ở tại các đô thị như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong quý tiếp theo sẽ không nhiều.
Phần lớn chỉ diễn ra ở phân khúc trung cấp và bình dân. Hàng hóa chào bán trên thị trường chủ yếu là hàng tồn từ trước.